Cầu cần quy định rõ người có áp xanh được di chuyển, người có áp vàng hạn chế di chuyển và người có áp đỏ thì ở nhà. Cụ thể, trong văn bản về ứng dụng công nghệ thông tin trong phòng chống dịch COVID-19 ký vào ngày 24 tháng 9, Thủ tướng yêu cầu Bộ Thông tin và Truyền thông chủ trì phối hợp với Bộ Y tế, Bộ Công an và các cơ quan liên quan thống nhất dùng chung một ứng dụng phục vụ phòng chống dịch COVID-19.
Ứng dụng này phải đáp ứng được yêu cầu về thông tin dữ liệu và tạm thời được gọi là ứng dụng phòng chống COVID, PC COVID.
Đồng thời, Thủ tướng yêu cầu cần quy định rõ người có áp xanh được di chuyển, người có áp vàng hạn chế di chuyển, người có áp đỏ thì không được di chuyển.
Khi triển khai ứng dụng mới thì tất cả người dân đã khai báo thông tin trên các ứng dụng trước đây sẽ phải được tự động cập nhật chuyển sang ứng dụng mới, không phải khai báo lại từ đầu.
Các thông tin về sức khỏe, đi lại, tiếp xúc của người dân được quản lý tập trung, thống nhất và chỉ phục vụ cho mục đích phòng chống dịch, đảm bảo an toàn thông tin, không được sử dụng vào bất kỳ mục đích nào khác.
Tối qua, Phó Chủ tịch UBND thành phố Đà Nẵng Ngô Thị Kim Yến đã có công văn gửi UBND.
Các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương đề nghị tạo điều kiện cho người dân đang cư trú tại các khu vực không thuộc diện phong tỏa, cách ly y tế trên địa bàn thành phố được đi đến và trở về các địa phương.
Theo Phó Chủ tịch UBND thành phố Đà Nẵng, đến nay tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố cơ bản được kiểm soát, số ca mới giảm rõ rệt.
Đến ngày 24 tháng 9, thành phố ghi nhận 45 trên 56 xã phường không có ca mắc trong cộng đồng 14 ngày liên tục.
Trong 3 ngày gần đây, toàn thành phố không ghi nhận ca mắc mới trong cộng đồng. Hiện nay trên địa bàn thành phố có nhiều công dân thường trú, tạm trú có nguyện vọng.
Các tỉnh thành phố với nhiều lý do cấp bách và công vụ. Do đó, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng kính đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành trực thuộc trung ương tạo điều kiện tiếp nhận công dân đến và trở về từ thành phố Đà Nẵng. Cùng với nội dung công văn trên, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng cũng có thông báo mới các tổ chức cá nhân nếu có nhu cầu ra khỏi thành phố Đà Nẵng thì tự chủ động tìm hiểu, liên hệ.
Chính quyền địa phương nơi đến để được cho phép đi đến địa phương đó, hình thức áp dụng cách ly, nơi cách ly nếu có, theo dõi sức khỏe của nơi đến.
Công dân có nhu cầu xác nhận đang cư trú tại các khu vực không thuộc diện phong tỏa, cách ly y tế trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Thì đề nghị liên hệ ubnd các phường, xã nơi lưu trú để làm thủ tục xác nhận.
Tổ chức cá nhân rời khỏi thành phố Đà Nẵng cam kết thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Quy định 5K, không dừng đỗ tại địa phương có dịch, mang theo giấy tờ tùy thân và các giấy tờ liên quan theo yêu cầu của địa phương đến.
Tại một số địa phương trên cả nước hiện nay đã đưa vào sử dụng hệ thống camera để quét mã QR khai báo di chuyển nội địa tại các trạm chốt kiểm soát dịch.
Đây là phần mềm được ứng dụng được chạy trên nền tảng hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư do Bộ Công an triển khai xây dựng.
Việc quét thông qua camera này đã tăng tốc độ xử lý tự động của hệ thống.
Kiểm soát di chuyển giúp cho xử lý nhanh chóng để người dân tránh ùn tắc và tại các chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh.
Thành phố Hà Nội đã chuyển sang áp dụng chỉ thị 15 từ 6 giờ ngày 21 tháng 9.
Tuy nhiên, tại 22 cửa ngõ lớn ra vào thành phố đều duy trì trạm chốt kiểm soát dịch bệnh.
Người dân đi qua đây, ngoài các giấy tờ ra vào thành phố theo quy định.
Bắt buộc đều phải tiến hành khai báo di chuyển nội địa trên ứng dụng VNeID hoặc qua website.
Công dân sau khi kê khai được cấp một mã QR, camera tự động quét mã QR này.
Sau gần nửa tháng triển khai, người dân đã thích nghi với cách thức kê khai này.
Quét mã cho camera này anh cảm thấy nhanh và tiện lợi cho mọi người.
Thì nó tiện hơn so với quét bằng điện thoại đấy.
Nó hạn chế được tiếp xúc với cả cán bộ trực chốt với cả nó nhanh.
So với việc sử dụng điện thoại như trước đây.
Thì việc dùng camera này sẽ chỉ mất từ 2 đến 5 giây để quét mã QR.
Đồng thời đảm bảo được 100% người dân khi qua chốt đều phải quét mã QR khai báo di chuyển nội địa.
Camera được đặt cố định, giữ được khoảng cách tối đa là 30 mét.
Qua đó hạn chế tiếp xúc gần giữa cán bộ với công dân, tránh gây nguy cơ lây nhiễm.
Thông tin mà mã QR sau khi quét ngay lập tức được truyền đến hệ thống.
Kiểm dịch dâncưquốcgia gov vn để nhận diện thông tin.
Kịp thời xác định nhân thân người lưu thông và ngăn chặn kịp thời F0 nếu có vi phạm quy định về giãn cách xã hội.
Thực hiện được cái camera kiểm soát cái mã QR code ấy, thì nó có được cái tiện ích là.
Cái việc mà người dân đi qua thì quét qua camera đó thì cái tốc độ quét nó nhanh.
Tức là lưu lượng người đi nó sẽ nhanh hơn là kiểm soát bằng cái smartphone của cán bộ.
cái thứ hai nữa là
cái thứ ba nữa là
cái thứ bốn nữa là
Cái tiếp xúc giữa cán bộ kiểm soát và người dân sẽ ít hơn thì cái nguy cơ lây nhiễm là sẽ hạn chế hơn.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, qua phần mềm VNeID và quét mã QR tại 100 chốt kiểm soát dịch.
Từ ngày 29 tháng 8 đến ngày 20 tháng 9 đã phát hiện 607 lượt nghi nhiễm covid mười chín.
Trong đó xác minh được 199 trường hợp và có 112 trường hợp đang là F0.
Mới đây, Công an tỉnh Tây Ninh.
Cũng đã đưa vào sử dụng hệ thống camera quét mã QR tại 4 điểm kiểm soát trọng điểm phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Cùng với camera được sử dụng để quét mã QR.
Người dân có thể đồng thời đưa tài liệu, giấy tờ lên camera để cán bộ chốt kiểm tra khi có yêu cầu.
Công dân khi đi qua các chốt chặn của lực lượng kiểm soát ấy, thì công dân sẽ sử dụng được cái mã QR code qua các chốt chặn thì được kiểm soát rất là nhanh và tiện.
Lợi cho người dân, tránh ùn tắc và tiết kiệm cho công tác phòng chống dịch.
Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội cũng cho biết.
Thời gian tới sẽ có văn bản đề nghị công an các tỉnh thành phố triển khai việc đưa hệ thống camera quét mã QR tại các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Vừa đáp ứng yêu cầu rút ngắn về thời gian khi công dân lưu thông qua các chốt.
Vừa đồng bộ quản lý thông tin di biến động của công dân, hỗ trợ công tác khoanh vùng, truy vết, phòng chống dịch bệnh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu đã khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về an toàn ở nơi đông người.
Được phát hiện vào ngày 9 tháng 9 tại công ty mỹ phẩm Đông Anh có địa chỉ tại khóm 4, phường 7, thành phố Bạc Liêu.
Đồng thời tiến hành lệnh khám xét nơi làm việc của công ty tại nhiều địa chỉ khác trên địa bàn để tiếp tục củng cố hồ sơ, điều tra, xử lý.
Trước đó vào ngày 13 tháng 9, căn cứ tài liệu thu thập được.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bạc Liêu đã ra quyết định thụ lý, xác minh nguồn tin về tội phạm.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người và vi phạm quy định về an toàn nơi đông người.
Được phát hiện vào ngày 9 tháng 9 tại công ty mỹ phẩm Đông Anh do Nguyễn Huỳnh Như sinh năm 1997 làm chủ.
Được biết đầu tháng 9 năm 2021, Nguyễn Huỳnh Như thuộc diện F2 phải cách ly 14 ngày tại nhà.
Tuy nhiên trong thời gian này, Như đi đến nhiều địa điểm trên địa bàn thành phố Bạc Liêu và tiếp xúc với nhiều người.
Đến ngày 9 tháng 9, Như có triệu chứng sốt, ho, đau họng, lực lượng y tế đã lấy mẫu xét nghiệm RT-PCR.
Kết quả khẳng định dương tính với SARS-CoV-2. Đến thời điểm hiện tại, lực lượng chức năng đã xác định có 7 F0, 31 F1 và 68 F2.
Liên quan đến chuỗi lây nhiễm này. Hiện vụ án đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra, xử lý.
Phòng An ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Hà Nam.
Phối hợp với thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông vừa xử phạt vi phạm hành chính đối với một cá nhân sinh năm 2001.
Đang thường trú tại thôn 1 xã Phù Vân, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam về hành vi đưa thông tin sai sự thật về dịch bệnh COVID-19 trên mạng xã hội.
Vào hồi 23 h 17 phút ngày 20 tháng 9, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Hà Nam.
Phát hiện tài khoản Facebook Trang My tức Ngọc k đăng tải thông tin, chia sẻ bình luận với một số tài khoản Facebook khác.
Có liên quan đến tình hình dịch bệnh covid mười chín trên địa bàn tỉnh Hà Nam với nội dung có 100 ca nhiễm covid mười chín.
Qua xác minh, cơ quan công an xác định nội dung thông tin trên là sai sự thật, vi phạm quy định về quản lý cung cấp sử dụng dịch vụ Internet và thông tin trên mạng.
Làm việc với cơ quan chức năng, chủ tài khoản Facebook trên đã thừa nhận việc đăng tin bình luận của mình trên mạng xã hội là sai sự thật.
Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Hà Nam đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với cá nhân trên số tiền 7 triệu 500 nghìn đồng.
Đồng thời yêu cầu gỡ bỏ toàn bộ thông tin sai sự thật trên tài khoản Facebook cá nhân.
Phan Trần Chiêu, đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm về tội mua bán trái phép chất ma túy, vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Cao Bằng phối hợp với công an huyện Bảo Lâm bắt giữ.
Ngày 28 tháng 7 năm 2020, Phan Trần Chiêu, sinh năm 1992, trú tại xóm Phiêng Phèn, xã Lý Bôn, huyện Bảo Lâm.
Bị công an huyện Bảo Lâm tiến hành chặn bắt.
Khi mang hai bánh heroin đi trên xe khách từ tỉnh Hà Giang về Cao Bằng để giao cho một đối tượng khác.
Tuy nhiên do địa hình phức tạp nên Chiêu đã bỏ trốn.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hai bánh heroin có trọng lượng 702,4 gram.
Ngày 11 tháng 9 năm 2020, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định truy nã đối với Phan Trần Chiêu.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Sau hơn một năm mật phục theo dõi, vào khoảng 22 h ngày 22 tháng 9 năm 2021.
Tổ công tác đã bắt được đối tượng Chiêu tại xóm Phiêng Lùng, xã Lý Bôn, huyện Bảo Lâm.
Khi đang trên đường tìm đồ ăn.
Quá trình truy bắt, đối tượng đã dùng súng tự chế chống trả hết sức quyết liệt để bỏ chạy.
Song đã bị bắt giữ cùng với một khẩu súng tự chế và 8 viên đạn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Cao Bằng.
Tiếp tục hoàn tất hồ sơ vụ án để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Một đường dây đánh bạc bằng hình thức số lô số đề với số tiền hơn 600 triệu đồng.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Ninh Bình triệt phá.
Qua công tác nắm tình hình trên địa bàn, phòng cảnh sát hình sự phát hiện.
Trên địa bàn huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình xuất hiện một nhóm khoảng 15 đối tượng.
Do Đinh Văn Bảy cầm đầu thường xuyên đánh bạc.
Phòng cảnh sát hình sự đã xác lập chuyên án để đấu tranh bắt giữ 8 đối tượng.
Đồng thời tiếp tục triệu tập các đối tượng có liên quan.
Lực lượng chức năng thu giữ gần 30 triệu đồng tiền mặt, 15 điện thoại di động.
Bảng ghi chép số lô số đề.
Đối tượng Đinh Văn Bảy khai nhận thường xuyên nhận chuyển bảng số lô số đề.
Của nhiều đối tượng thông qua tin nhắn điện thoại Zalo.
Số tiền chơi số lô số đề trong ngày 23 tháng 9 là hơn 600 triệu đồng.
Các số báo ra trong sáng ngày hôm nay sẽ có những thông tin gì đáng chú ý?
Ngay sau đây mời quý vị cùng đến với mục điểm báo.
Và mở đầu chính là ghi nhận của báo Công an Nhân dân về lĩnh vực du lịch trong nước.
Thưa quý vị, sau một thời gian dài đóng băng do đại dịch Covid-19.
Thì du lịch đang tích cực chuẩn bị để khôi phục hoạt động.
Kể cả du lịch quốc tế lẫn du lịch nội địa.
Theo đó, đại diện Tổng cục Du lịch cho biết là trong 2 năm vừa qua.
Dù hoạt động du lịch quốc tế bị ngưng trệ.
Nhưng hoạt động truyền thông giới thiệu về du lịch Việt Nam vẫn được duy trì.
Công tác xúc tiến quảng bá du lịch đạt được nhiều kết quả tốt hơn.
Đặc biệt là các kênh quảng bá trên mạng internet và các kênh truyền hình nước ngoài.
Và khi đi du lịch quốc tế bị đóng băng, du lịch Việt đã đẩy mạnh kích cầu du lịch nội địa.
Với nhiều chương trình hỗ trợ liên kết để duy trì và khởi động lại du lịch trong nước.
Hiện tại, kế hoạch thí điểm đón khách du lịch quốc tế tới Phú Quốc đang được triển khai.
Và được coi là bước đầu tiên trong hành trình tái hoạt động du lịch quốc tế.
Hiện Bộ Y tế đã đồng ý cấp 200.000 liều vaccine phòng covid mười chín.
Cho người lao động và người dân tại Phú Quốc.
Cùng với đó, nhiều địa phương cũng đã tiến hành nhiều chương trình kích cầu du lịch nội địa.
Từng bước phục hồi ngành du lịch trong thời gian tới.
An ninh thông tin, an ninh dữ liệu đã được quan tâm nhưng chưa có chế tài xử lý.
Dữ liệu thông tin cá nhân bị sử dụng đánh cắp công khai, trao đổi giao bán nhằm mục đích trục lợi.
Chào mời khách hàng sử dụng các loại hình dịch vụ.
Đó là nhận định của Bộ Công an liên quan đến dự thảo về xử phạt vi phạm hành chính.
trong lĩnh vực của các loại hình dịch vụ

Đây chính là ghi nhận trên báo Lao Động.
Theo đó, Bộ Công an nhận định hiện nay việc mua bán dữ liệu thông tin cá nhân.
Từ số chứng minh nhân dân, căn cước công dân, email, số điện thoại trên internet là khá dễ dàng.
Tuy nhiên, trong nhiều vụ việc, bên xử lý dữ liệu cá nhân lại rất khó xử lý do thiếu chế tài.
Dự thảo nghị định lần này sẽ tạo ra khung xử lý với những hành vi tương tự.
Nghị định cũng nâng chế tài, áp dụng phạt bổ sung đối với các vi phạm về dữ liệu cá nhân.
Đối với bên xử lý dữ liệu cá nhân vi phạm nhiều lần gây hậu quả.
Bộ Công an đề xuất căn cứ tính chất mức độ vi phạm, tổ chức cá nhân có hành vi vi phạm hành chính.
Còn bị áp dụng một hoặc nhiều hình thức xử phạt bổ sung như là tước quyền sử dụng giấy phép.
Giấy chứng nhận, giấy chứng chỉ hành nghề có thời hạn hoặc đình chỉ hoạt động có thời hạn.
Tịch thu tăng vật, phương tiện, tài liệu vi phạm hành chính, cấm hành nghề hoặc làm công việc.
Liên quan đến hành vi vi phạm trong lĩnh vực an ninh mạng.
Chi tiết mời quý vị và các bạn tìm đọc trên báo Lao động số ra sáng ngày hôm nay.
Trong bối cảnh dịch bệnh hiện nay thì không ít đối tượng đã lợi dụng tình hình dịch bệnh.
Để thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật, cụ thể là lừa đảo và trục lợi từ việc kêu gọi hỗ trợ từ thiện.
Báo Kinh tế và Đô thị có bài.
Cảnh giác các chiêu lừa qua mạng.
Vào ngày 5 tháng 9 vừa qua, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Bộ Công an đã đưa ra cảnh báo.
Thời gian gần đây, cơ quan công an liên tiếp phát hiện một số đối tượng có hành vi tạo lập.
Các trang mạng xã hội với danh nghĩa hoạt động từ thiện để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Của các nhà hảo tâm.
Tinh vi hơn, một số đối tượng còn sử dụng các bài báo viết về các hoàn cảnh khó khăn.
Đã được đăng tải trên các phương tiện thông tin đại chúng để dẫn nguồn.
Rồi sen cài số tài khoản ngân hàng tiếp nhận từ thiện do các đối tượng tự tạo lập quản lý.
Để tiếp nhận nguồn tiền ủng hộ.
Số tiền các đối tượng đã chiếm đoạt lên đến hàng chục tỷ đồng.
Tuy đã có những vụ việc tương tự xảy ra trước đó, cơ quan chức năng cũng đã lên tiếng cảnh báo.
Nhưng người sử dụng các trang mạng xã hội, các nhà hảo tâm cần cẩn trọng.
Đặc biệt là xác minh rõ các thông tin về kêu gọi từ thiện.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác.
Trong bản tin sáng.
Phương Nam cùng với sự đồng hành của biên tập viên Quang Huy.
Xin cảm ơn biên tập viên Đinh Hạnh, xin kính chào quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Cập nhật thông tin đáng chú ý tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong tối ngày 24 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố vừa có thông báo.
Về việc phục hồi việc giải quyết nguồn tin về tội phạm liên quan đến ông Võ Hoàng Yên.
Tuổi ngụ tỉnh Bình Thuận có hành vi lừa đảo và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm phục hồi giải quyết, điều tra xác minh đơn tố cáo của bà Nguyễn Phương Hằng.
Tổng giám đốc công ty cổ phần Đại Nam, tố cáo ông Võ Hoàng Yên, 46 tuổi, ngụ tỉnh Bình Thuận.
Có hành vi lừa đảo và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Phát hiện năm 2021 tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phố khác.
Trước đó do đã hết thời gian kiểm tra xác minh nguồn tin về tội phạm nhưng chưa có kết luận giám định.
Nên ngày 18 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã ra quyết định tạm đình chỉ việc giải quyết nguồn tin về tội phạm.
Khi đã có kết luận giám định, ngày 20 tháng 9, cơ quan điều tra đã ra quyết định phục hồi việc giải quyết.
Ngày 3 tháng 3, ông Huỳnh Uy Dũng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đại Nam cho biết.
Vợ chồng ông cùng ngày đã nộp đơn tới công an thành phố để tố cáo ông Yên.
Vì cho rằng ông Yên đã lừa đảo vợ chồng ông Dũng ăn chặn tiền từ thiện và tiền xây chùa.
Nhân sự là bài toán lớn cho nhiều doanh nghiệp thành phố Hồ Chí Minh khi chuẩn bị trở lại sản xuất. Do đó, Sở Giao thông Vận tải thành phố đã có văn bản khẩn.
Lên phương án đưa người lao động về thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 1 tháng 10.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm đưa ra hai giai đoạn và ba phương thức về di chuyển từ ngày 1 tháng 10.
Giai đoạn 1 từ ngày 1 đến ngày 31 tháng 10, còn giai đoạn 2 từ ngày 1 tháng 11 trở về sau.
Hai phương thức 1 và 2 sẽ áp dụng ở giai đoạn 1.
Phương thức thứ nhất, doanh nghiệp có nhu cầu gửi phương án vận chuyển đến cơ quan đầu mối.
Để rà soát tổng hợp, gửi Sở Giao thông Vận tải xem xét.
Chi phí vận chuyển do doanh nghiệp tự chi trả hoặc thỏa thuận với người lao động.
Phương thức thứ hai, ban quản lý khu chế xuất và công nghiệp làm đầu mối.
Tổng hợp nhu cầu xây dựng kế hoạch vận chuyển gửi Sở Giao thông Vận tải.
Phương thức thứ ba áp dụng giai đoạn từ ngày 1 tháng 11.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm tổ chức mỗi ngày 4 chuyến hoặc tuyến xe khách cố định.
Từ bến xe khách ở các địa phương đến tp hcm.
Chi phí vận chuyển theo giá vé doanh nghiệp kê khai.
Để đáp ứng điều kiện trở lại tp hcm làm việc.
Người lao động phải có kế hoạch làm việc được doanh nghiệp, hợp tác xã xác nhận.
Bằng văn bản hoặc gửi thông báo.
Đã được tiêm một mũi vaccine đủ 14 ngày.
Có kết quả xét nghiệm âm tính còn hiệu lực.
Người đã khỏi bệnh COVID-19 có xác nhận của cơ quan y tế.
trong ngày đầu tiên chính thức doanh nghiệp chủ động xét nghiệm covid mười chín
Cho người giao hàng công nghệ đã xảy ra tình trạng là tập trung đông hỗn loạn.
Tại các điểm lấy mẫu.
Do đó, chiều tối 24 tháng 9, Sở Công Thương tp Hcm tiếp tục ngồi lại.
Với các đơn vị lĩnh vực này đưa ra giải pháp trước mắt là cho phép.
Tự xét nghiệm tại nhà, không để xảy ra nguy cơ lây nhiễm chéo.
Tại các cơ sở y tế.
Một số hãng có dịch vụ giao hàng công nghệ như Baemin, Grab.
Thông báo cho đối tác sẽ tổ chức xét nghiệm miễn phí từ ngày 24 tháng 9 đến ngày 30 tháng 9.
Tuy nhiên do bị động về nhân viên lấy mẫu y tế.
Nên đến 16 h ngày 24 tháng 9 mới có thể bắt đầu.
Còn trong buổi sáng, cảnh tượng shipper đông nghịt tại bệnh viện, trung tâm y tế.
Xuất hiện nhiều nơi tại thành phố Hồ Chí Minh.
Dù chấp nhận trả phí để có giấy xét nghiệm.
Nhưng thời gian đợi trung bình đều gần 2 tiếng. Lấy giấy ghi giống như đi khám bệnh vậy đó, lấy giấy ghi điền tên tuổi rồi vô đó đóng tiền rồi test. Công ty có.

Mà mình không đi tự đi test thì mình không có chạy được. Do từ ngày 23.
Số lượng shipper đến trung tâm y tế đã có dấu hiệu tăng đột biến nên thời gian.
Các bệnh viện đã tăng gấp đôi đến gấp ba lần nhân viên phụ trách.
chủ tịch bệnh viện trung tâm y tế xuất hiện nhiều nơi tại tp hcm

Cái mẫu đó bỏ vào lọ kính, đóng nắp lại, chạy lên trên phòng xét nghiệm đưa bàn giao cho bên xét nghiệm.
Và xét nghiệm làm triển khai một lần 9 cái. Trong chiều tối ngày 24 tháng 9, làm việc với các
Hãng cung cấp dịch vụ giao hàng công nghệ, Sở Công Thương tp Hcm đề nghị tổ chức phát các bộ xét.
Nghiệm nhanh kháng nguyên để mỗi shipper tự xét nghiệm tại nhà. Động thái này vừa hạn chế tình.
Trạng tụ tập như 2 ngày qua, vừa phải yêu cầu trách nhiệm của cả shipper và hãng về kết quả.
Xét nghiệm. Nếu để xảy ra sơ sót dẫn đến hậu quả lây nhiễm sẽ có chế tài xử lý.
Sở Công Thương tp Hcm thống kê, hiện trên địa bàn có khoảng 160.000 shipper đăng ký với sở. Trong đó.
Chỉ có khoảng 2.000 người chưa tiêm mũi 1, còn 33.000 shipper đã được tổ chức tiêm mũi 2. Đây.
Là động thái chủ động của thành phố để lực lượng này có đủ điều kiện hỗ trợ vận chuyển hàng hóa.
Cho người dân. Về phương án hỗ trợ phí xét nghiệm cho đội ngũ này sau ngày 30 tháng 9.
Sở Công Thương vẫn đang đánh giá kết quả cách làm mới triển khai để có quyết định.
Trong kế hoạch thần tốc lấy mẫu xét nghiệm để phân loại nguồn lây nhiễm và điều trị.
Kịp thời hiệu quả cho các F0 trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, thì thị trấn Hóc Môn, huyện Hóc Môn đã triển.
Khai hướng dẫn và cho người dân tự test nhanh Covid-19 ngay tại các chốt kiểm soát dịch.
Tại chốt kiểm soát dịch trên đường Lý Thường Kiệt, lực lượng chức năng kiểm tra toàn bộ.
Người và phương tiện qua lại. Trong đó sẽ mời ngẫu nhiên người dân vào lề đường để phát bộ.
Test nhanh Covid-19 và hướng dẫn quy trình lấy mẫu để cho kết quả tốt nhất.
Hỏi họ rằng là xem họ đã biết tự test nhanh Covid chưa. Nếu chưa thì em sẽ hướng dẫn họ làm.
Còn nếu rồi thì em sẽ xem cách họ làm xem đã chuẩn chưa. Test như thế này vừa cái thứ nhất.
Là để bảo đảm cho nhân viên y tế tránh hiện tượng lây nhiễm chéo từ người đi đường cho nhân viên y.
Tế. Cái thứ hai là có thể hướng dẫn cho họ cách tự test tại nhà.
tại cái chốt thuộc khu vực vũng đông hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội
Vực vùng xanh, toàn bộ người dân khi ra vào phải có lý do chính đáng và tự test Covid-19 tại.
Chỗ. Việc kiểm tra không loại trừ đối tượng nào, kể cả lực lượng chống dịch khi ra vào cũng phải.
Chấp hành việc kiểm tra để đảm bảo an toàn. Sau 3 ngày triển khai việc người dân tự test.
Covid 19 đã không phát hiện trường hợp dương tính nào. Điều đó thể hiện những mô hình chủ động.
Từ nhóm đối tượng có nguy cơ lây nhiễm cao của thị trấn Hóc Môn đã đạt được hiệu quả.
Ngoài đường mà gặp để những các bác tài xế rồi này nọ đi là mình gặp đâu mình test luôn là quá tốt.
Kiểm soát được bệnh tật đấy. Còn đi vô các tiệm chỗ kia thì phải test là không mới mất tiền.
Cũng biết được hiệu quả nhưng mà này cái là giờ mình test được thì mình một.
Bạch hạ là chỉ để có kiểm soát được ít nhiều chứ không biết có hay không đó, là biết được bệnh.
Phát biểu của từng người một, có người thì là nó rất thuận lợi, có người thì người đấy gây cảm thấy khó chịu.
Cho người ta. Nhưng mà mình test được ngẫu nhiên như vậy thì là mình biết được cái tình hình của mình.
Hiện nay là nó như thế nào, có bị âm hay là dương tính với lại Covid hay không.
Toàn bộ kinh phí tổ chức xét nghiệm tại các chốt kiểm soát trên địa bàn thị trấn Hóc Môn được hỗ.
Trợ từ Ủy ban nhân dân huyện, sở y tế và nguồn xã hội hóa. Địa phương đang duy trì 80% địa bàn.
Là vùng xanh và dùng mọi giải pháp để đạt 100% khu vực kiểm soát được dịch trước ngày 30 tháng.
Khi mà chúng ta test bằng real time PCR thì cái thời gian mà chúng ta phải giải gộp rất là lâu. Và.
Cái thời gian mà chúng ta test bằng real time PCR nó mất khoảng từ 24 tiếng trở lên. Sau đó thì nếu.
Mà test đơn thì chúng ta có thể có biết kết quả ngay, nhưng mà nếu mà cái trường hợp là test gộp.
Thì phải ít nhất là 3 ngày mới biết được cái trường hợp người bị dương tính. Như vậy cái thời gian nó.

Chậm hơn cái tốc độ lây lan của dịch bệnh. Qua đó thì chúng ta thấy được là cái test nhanh bằng.
Kháng nguyên thì kết quả cho kết quả ngay và chúng ta kịp thời tách bóc cái F0 ra khỏi cộng đồng.
Thì để đảm bảo công tác phòng chống dịch và đảm bảo địa bàn sạch thì chúng tôi xin ý kiến chủ trương.
Của huyện là lấy toàn bộ các hộ dân trong gia đình, các nhân khẩu trong gia đình và lấy toàn bộ luôn cả vùng.
Vùng xanh và vùng cận xanh để đảm bảo là thị trấn chúng tôi sạch.
Kế hoạch trở lại trạng thái bình thường mới của thành phố Hồ Chí Minh đã trì hoãn 2 tuần so với.
Dự định ban đầu. Chỉ còn 7 ngày nữa, thành phố sẽ phải hoàn thành cam kết kiểm soát dịch vào.
Cuối tháng 9 và từng bước mở cửa nền kinh tế. Trong 7 ngày còn lại, các quận huyện sẽ chạy.
Nước rút nhằm thực hiện hóa mục tiêu này. Việc đẩy mạnh thực hiện chiến dịch xét nghiệm.
Diện rộng để khoanh vùng truy vết F là một trong những giải pháp mà các địa phương đang triển khai.
Trong phần tiếp theo của chương trình, các hãng hàng không bất đồng quan điểm về việc áp sàn vé máy bay.
Chung tay làm tấm chắn giọt bắn gửi tặng tuyến đầu chống dịch, hoạt động đẹp của những cán bộ chiến.
Sĩ của trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1. Cục Hàng không Việt Nam vừa tiếp tục có báo.
Cáo gửi Bộ Giao thông Vận tải về việc áp sàn giá vé máy bay. Theo đó, Cục Hàng không Việt Nam vẫn khẳng.
Định việc áp mức giá tối thiểu bằng 20% mức giá tối đa quy định chỉ là giải pháp mang tính tình huống.
Áp dụng trong thời gian ngắn và được cân nhắc trên cơ sở đảm bảo hài hòa lợi ích giữa người tiêu dùng.
Các hãng hàng không và nhà nước. Với mức giá tối thiểu Cục Hàng không Việt Nam đề xuất sau khi cộng thêm thuế.
VAT và các khoản thu hộ, giá phục vụ hành khách và đảm bảo an ninh hành khách, hành lý, chi phí tối.
Thiểu hành khách phải chi trả cho một vé một chiều chặng Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh là 824.000 đồng.
Xấp xỉ mức giá cơ bản của dịch vụ đường sắt, ghế ngồi mềm điều hòa và ngang bằng với dịch vụ vận.
Chuyển đường bộ. Hiện Bộ Giao thông Vận tải vẫn chưa đồng ý với đề xuất của Cục Hàng không Việt.
Nam về việc áp giá sàn vé máy bay. Bộ Giao thông Vận tải cho rằng việc áp giá sàn thời điểm này có tác.
Nhiều mặt đến kinh tế xã hội, cần thận trọng xem xét. Trong khi đó, có ba hãng hàng không là Vietnam.
Airlines, Pacific Airlines và Bamboo Airways cho rằng việc áp giá sàn vé máy bay nội địa sẽ có tác động.
Tích cực đến hiệu quả kinh doanh. Ngược lại, Viettravel Airlines và Vietjet cho rằng việc áp giá sàn.
Vé máy bay có nhiều bất cập sẽ tác động tiêu cực đến hãng. Từ 14 giờ ngày hôm qua 24 tháng 9, trạm thu phí T1 quốc lộ 91 đã hoạt động trở lại, miễn phí cho các xe phục vụ cho công tác phòng chống dịch COVID-19. Cụ thể, trong thời gian này, trạm miễn phí cho các phương tiện tham gia.